Phải hoàn tất tiêm vaccine phòng covid mười chín mũi bổ sung nhắc lại trong quý i năm 2022.
Và đây là nội dung trong công điện về việc tăng cường công tác tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Mà Bộ trưởng Bộ Y tế gửi Chủ tịch UBND các tỉnh thành phố.
Bộ Y tế đề nghị Chủ tịch UBND các tỉnh thành phố tăng cường chỉ đạo việc đẩy nhanh hơn nữa.
Tiến độ tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín, khẩn trương hoàn thành tiêm đủ liều cơ bản.
Cho người từ 12 tuổi trở lên trong tháng 1 năm 2022 và liều bổ sung.
Liều nhắc lại cho người từ 18 tuổi trở lên trong quý 1 năm 2022.
Bộ Y tế đề nghị các địa phương giả soát không để bỏ sót đối tượng chưa được tiêm chủng.
Và đối tượng chưa được tiêm đủ liều vaccine.
Sau khi giả soát khẩn trương tiêm đủ liều cho các đối tượng từ 12 tuổi trở lên.
Đồng thời quản lý bảo vệ tối đa các đối tượng nguy cơ cao như người già.
Người có bệnh nền, người suy giảm miễn dịch, phụ nữ có thai, đảm bảo được tiêm chủng đủ liều.
Được tiếp cận các dịch vụ y tế nhanh nhất, tốt nhất ngay tại địa phương.
Tổ chức các điểm tiêm chủng lưu động, bố trí tiêm tại nhà cho những người đi lại khó khăn.